Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Trần Hoàng Gia, Trần Duy Ngọc, Võ Văn Kiên cùng chú Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy và Trần Văn Thảo quê tỉnh Long An về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng chức năng bắt quả tang 4 đối tượng có hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về khu phố Cẩm Tân, phường Xuân Tân, thành phố Long Khánh, thu giữ ba gói ma túy có trọng lượng khoảng 400 gram.
Một nỏ thủy tinh, một xe ô tô. Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số ma túy cơ quan công an thu giữ.
Được mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch tại tp hcm với giá 110 triệu đồng, mang về phân lẻ bán kiếm lời.
Nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn cho nhân dân trong kỳ.

Bằng đã tổ chức ra quân đấu tranh chống đua xe, lạng lách đánh võng và gây rối trật tự công cộng trên địa bàn.
Riêng trong ngày 2 tháng 9, lực lượng công an đã phát hiện và tạm giữ lập biên bản xử lý hơn 100 trường hợp điều khiển xe mô tô.
Đi thành từng tốp, không gương chiếu hậu, nhiều xe không gắn biển, không đem theo giấy đăng ký xe.
Người điều khiển không đội mũ bảo hiểm, vi phạm tốc độ và có biểu hiện lạng lách đánh võng, tạm giữ hơn 100 xe mô tô các loại.
Lực lượng chức năng cũng đã thu giữ một số hung khí và ma túy, tạm giữ hành chính 11 đối tượng.
Ngăn chặn kịp thời các hành vi đua xe trái phép, gây dối an ninh trật tự, cố ý gây thương tích, không để xảy ra hậu quả.
Vào tối ngày hôm qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua thôn 3 xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, giữa hai xe máy khiến một người tử vong và một người bị thương nặng.
Vào khoảng 21 giờ tối.
Nguyễn Đình Tuấn chú huyện Bù Đăng điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 14.
Đến thôn 3 xã Nghĩa Trung đã bất ngờ tông vào xe máy do Nguyễn Đức Liền, chú huyện Bù Đăng điều khiển, lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến Nguyễn Đức Liền tử vong ngay sau đó.
Tuấn bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu, hai phương tiện hư hỏng nặng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa tạm giữ Đào Văn Sáng trú tại thành phố Hưng Yên về hành vi giết người.
Giờ đêm ngày 2 tháng 9, Đào Văn Sáng đã xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Văn Long tại quán bia.
Trên đường, Sáng gặp Long đi ngược chiều cho nên đã quay đầu xe đi cùng chiều với Long, dùng dao đâm nhiều nhát về phía Long.
Trong đó có hai nhát trúng vào người khiến Long tử vong.
Cho đến 3 giờ sáng ngày hôm qua thì sau khi được các đơn vị công an phối hợp vận động.
Thuyết phục, Sáng đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên để.
Ngày gần đây, trên mạng xã hội xuất hiện các bài viết có nội dung thông tin về bốn công nhân công ty.
Trách nhiệm hữu hạn LG Display Hải Phòng bán dâm và lây lan HIV cho nhiều người.
Thông tin này thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng và nhiều ý kiến bình luận.
Gây hoang mang trong dư luận, ảnh hưởng trực tiếp tới doanh nghiệp và các cá nhân.
Ngay sau khi nắm bắt thông tin, Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các đơn vị có liên quan.
Khẩn trương xác minh và đưa các nữ công nhân đến cơ sở y tế xét nghiệm HIV.
Kết quả cả bốn nữ công nhân đều âm tính.
Qua đó khẳng định các thông tin lan truyền trên mạng xã hội nêu trên là hoàn toàn sai sự thật.
Công an thành phố đã triệu tập làm việc với 4 cá nhân đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Tại cơ quan công an, các cá nhân đã nhận thức rõ hành vi sai phạm của mình.
Tự gỡ bỏ thông tin sai sự thật và cam kết không tái phạm.
Công an thành phố Hải Phòng đã xử phạt vi phạm hành chính với bốn cá nhân trên.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin sai sự thật.
Theo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Ngày ba tháng 9.
Toàn quốc đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông.
làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
So với cùng kỳ nghỉ lễ của năm 2022.
Đã tăng 12 vụ, tăng 7 người tử vong, tăng 12 người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra 32 vụ.
Làm 20 người tử vong, 26 người bị thương.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Tính chung trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh.
Từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 3 tháng 9.
Toàn quốc đã xảy ra 89 vụ tai nạn giao thông.
làm chết 53 người, bị thương 67 người.
So với cùng kỳ nghỉ lễ năm 2022.
Đã tăng 32 vụ, tăng 19 người chết, tăng 21 người bị thương.
Ngày 3 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Xử lý 8.920 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt hơn 19 tỷ đồng.
Tước 2.006 giấy phép lái xe các loại.
Tạm giữ 139 xe ô tô, 3.600 mô tô và 32 phương tiện khác.
Trong đó xử lý vi phạm nồng độ cồn 2.866 trường hợp.
Ma túy là 7 trường hợp.
Chở hàng quá tải trọng.
ba mươi năm trường hợp
Quá khổ giới hạn 8 trường hợp.
Vi phạm tốc độ là 1.757 trường hợp.
Kỳ nghỉ lễ năm nay.
Hầu hết các địa điểm di tích bảo tàng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đều đón một lượng lớn du khách ghé thăm.
Chỉ trong ngày hai tháng 9.
Di tích quốc gia đặc biệt Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Đã đón gần 18.000 khách.
Tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn.
Còn tại Bảo tàng Mỹ thuật.
lượng khách tăng gấp ba lần so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai
Ba trong dịp nghỉ lễ này.
Đặc biệt là 2 năm trở lại đây.
Thì tỷ lệ khách Việt Nam chiếm tới 80.
Điều này cho thấy sự quan tâm của du khách trong nước.
Tới các bảo tàng nghệ thuật.
Cũng trong 4 ngày nghỉ lễ.
Di sản Hoàng Thành Thăng Long.
Đã tổ chức nhiều hoạt động phong phú đặc sắc.
Trải dài từ sáng tới tối.
Phục vụ đông đảo nhu cầu của du khách.
Tới đây vui chơi và tham quan.
Ngay trong ngày 1 tháng 9 đã có tới 8.000 lượt khách.
và ngày hai tháng 9 là hơn 10.000 lượt.
Các con số tích cực này cho thấy.
Những tín hiệu đáng mừng.
Khi ngày càng có nhiều du khách lựa chọn.
Hình thức du lịch tại chỗ tham quan.
Và khám phá các di tích lịch sử bảo tàng.
Tạo nên sự thúc đẩy mạnh mẽ.
Cho ngành du lịch thủ đô.
Trong 2 ngày đầu nghỉ lễ.
Dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Quảng Ninh.
Tiếp tục là điểm đến yêu thích của du khách.
Bình quân mỗi ngày địa phương này đón được.
Khoảng 60.000 lượt khách du lịch.
Trong đó mỗi ngày.
Thành phố Hạ Long và Móng Cái.
Đón khoảng 30.000 khách.
Huyện đảo Cô Tô đón khoảng 5.000 khách.
Các địa phương khác thì từ 3 đến 5.000 khách.
Các điểm du lịch như.
Vịnh Hạ Long, thành phố Hạ Long.
Đảo Quan Lạn Minh Châu và khu du tích.
Vân Đồn, huyện Vân Đồn.
Khu du lịch Vân Đồn, huyện Vân Đồn.
Thành phố Móng Cái, khu nghỉ dưỡng tâm linh.
Legacy Yên Tử, thành phố Uông Bí.
Vẫn là sự ưu tiên lựa chọn của du khách.
Gói du lịch ưa thích phổ biến du khách lựa chọn.
Đến các địa phương trong tỉnh là 2 ngày một đêm.
Phần lớn du khách lựa chọn.
Tour du lịch trong ngày hoặc trải nghiệm ẩm thực.
Ngắm hoàng hôn trên tàu nhà hàng trên Vịnh Hạ Long.
Kỷ niệm 78 năm ngày Cách mạng tháng 8 thành công.
Ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 18 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vào ngày hôm nay, ngày 4 tháng 9.
Nhà hát Hồ Gươm sẽ phối hợp với.
nhà hát nhạc vũ kịch việt nam
Vũ kịch Việt Nam.
Tổ chức buổi biểu diễn vở ballet Giselle.
Dựa theo tác phẩm của Jean Coralli, Jules Perrot.
Vào tối ngày hôm qua, ngày 3 tháng 9.
Đã diễn ra buổi tổng duyệt vở diễn này.
Tại nhà hát Hồ Gươm.
Cặp đôi vàng của làng ba lê Việt.
Là Thu Hằng, Đức Hiếu.
Sẽ tiếp tục giữ vai trò solid.
Của vở diễn Giselle khi vào vai Giselle.
Và hoàng tử Albrecht.
Đây là một trong những vở ba lê.
Kinh điển nổi tiếng nhất thế giới.

Xuyên suốt vở ballet là thông điệp.
Về tình yêu, lòng vị tha.
Hóa giải tất cả những uẩn ức, hận thù.
Của con người.
Vở diễn do các nghệ sĩ nhà hát nhạc vũ kịch.
Việt Nam thực hiện với 100%.
Ekip là người Việt. Tôi đã được học tập ở Học viện Múa Việt.